Trên thế giới thì hiện có tổng cộng 39,96 triệu ca mắc COVID-19 và hơn 1,11 triệu ca tử vong.
Mỹ tiếp tục là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của dịch COVID-19 với 8,34 triệu ca mắc.
Trong đó có trên 224.000 người tử vong. Số ca mắc và nhập viện vì COVID-19 đang gia tăng trở lại.
Tại Mỹ, làm dấy lên lo ngại về khả năng làn sóng dịch thứ ba đang diễn ra như các cảnh báo trước đó.
Trước sự lây lan của dịch bệnh, chính quyền New York đã yêu cầu hủy việc tổ chức đám cưới.
Tại châu Âu, tình hình dịch vẫn đang diễn biến phức tạp. Hai ngoại trưởng của Áo và Bỉ đã có.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi tham dự một cuộc họp với những người.
Đồng cấp trong Liên minh châu Âu. Điều này làm dấy lên quan ngại rằng cuộc họp này có thể là.
Một sự kiện siêu lây nhiễm.